Thiệt mạng tại Canada trong vụ tai nạn giao thông giữa một xe container với xe buýt chở nhiều người cao tuổi và khuyết tật gần thị trấn Canberra thuộc tỉnh bang Manitoba vào trưa ngày 15 tháng 6 theo giờ địa phương. Đây là một trong những vụ tai nạn giao thông thảm khốc nhất.
Lịch sử Canada. Nguyên nhân tai nạn chưa được xác định. Theo cảnh sát, tai nạn xảy ra tại nơi giao nhau giữa hai tuyến đường lớn gần thị trấn Canberra.
Cách thành phố Winnipeg, thủ phủ bang Manitoba khoảng 170 km.
Thời điểm xảy ra tai nạn, trên xe có 25 người.
Tài xế của hai xe đều sống sót. Hình ảnh trên mạng xã hội cho thấy chiếc xe buýt bốc cháy.
Lực lượng cảnh sát Hoàng gia Canada tại Manitoba cho biết đã huy động mọi nguồn lực.
Ứng phó vụ tai nạn gây thương vong lớn này, trong khi cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra.
Thủ tướng Canada Justin Trudeau đã gọi vụ tai nạn này là bi kịch.
Đồng thời chia buồn sâu sắc nhất tới gia đình thân nhân các nạn nhân trong vụ tai nạn.
Người Ai Cập đã bị bắt vì tình nghi buôn lậu người sau thảm họa chìm thuyền di cư ngoài khơi Hy Lạp.
Cướp đi sinh mạng của ít nhất 79 người.
Nguồn tin được hãng tin AFP trích dẫn cho biết.
Trong số những người bị bắt giữ có thuyền trưởng của con tàu quá tải và xuống cấp.
Tổ chức Di cư Quốc tế nhận định.
Họ quan ngại rằng có thể có thêm hàng trăm người chết đuối trong vụ chìm tàu.
Một trong những thảm kịch tồi tệ nhất ở Địa Trung Hải một thập kỷ qua.
Các lực lượng cứu hộ đã lùng sục vùng biển ngoài khơi Hy Lạp vào ngày 15 tháng 6 sau vụ chìm tàu nói trên.
Hy vọng về những người sống sót giảm dần và nỗi lo sợ ngày càng tăng rằng hàng trăm người khác.
Bao gồm cả trẻ em, có thể đã chết đuối bên trong khoang tàu chật cứng người.
Hoạt động tìm kiếm đã không tìm thấy bất kỳ thi thể nào trong hơn 24 giờ qua.
Và thi thể của các nạn nhân đã được chuyển đến một nghĩa trang gần Athens để xét nghiệm DNA.
Các nguồn tin chính phủ Hy Lạp cho biết, cơ hội trục vớt con tàu bị chìm là rất thấp do độ sâu của nước biển.
Sau đây là một số thông tin đáng chú ý về tình hình thời tiết tại một số nơi trên thế giới.
Cơ quan khí tượng Ấn Độ thông báo bão Biparjoy đã đổ bộ vào bang Gujarat, miền Tây nước này.
Với vận tốc gió 125 km trên giờ.
Sức gió giật lên tới 140 km trên giờ.
Trước đó, trên 180.000 người Ấn Độ và Pakistan đã được lệnh sơ tán để tránh cơn bão mạnh này.
Trước khi đổ bộ, gió mạnh và sóng lớn hoành hành ở khu vực ven biển Ấn Độ và Pakistan trong nhiều giờ.
Với sức gió giật lên tới 180 km trên giờ và di chuyển với vận tốc từ 125 đến 135 km trên giờ.
Trong chiều ngày 15 tháng 6, những tuyến đường trũng thấp bắt đầu ngập.
Sau nhiều giờ mưa như trút, trong khi gió mạnh gây hạn chế tầm nhìn.
Hầu như tất cả các cửa hàng đã đóng cửa, người dân chen chúc ở một số ít địa điểm còn mở cửa để mua thực phẩm và nước uống.
Cơ quan khí tượng Ấn Độ đánh giá cơn bão rất nghiêm trọng, có thể gây thiệt hại trên diện rộng.
Bao gồm phá hủy mùa màng, làm cong hoặc bật gốc các cột điện, gây gián đoạn thông tin liên lạc.
Cũng như làm gián đoạn hoạt động giao thông đường sắt và đường bộ.
Trong khi đó, Cơ quan Đường bộ Quốc gia Nam Phi thông báo đóng cửa tuyến đường hầm Huguenot trên quốc lộ N1 do điều kiện thời tiết bất lợi gây ra lũ bùn và đá lở.
Tuyến đường hầm này đã bị đóng cửa đối với mọi phương tiện lưu thông từ Augusta đến Cape Town.
Tuy nhiên, chiều ngược lại từ Cape Town theo hướng Augusta vẫn được duy trì.
Trong những ngày qua, mưa lớn và gió giật mạnh đã gây lũ lụt khắp tỉnh Western Cape.
Theo cơ quan thời tiết Nam Phi, đợt mưa lớn do ảnh hưởng của không khí lạnh chưa thể sớm chấm dứt.
Đồng thời cảnh báo những người tham gia giao thông phải cảnh giác trên đường.
Tới nay, đợt mưa lớn gây lụt lội ở nhiều nơi nhưng chưa có thiệt hại về người.
Liên quan tới vụ Triều Tiên phóng hai tên lửa tầm ngắn ra vùng biển phía đông của Hàn Quốc vào ngày 15 tháng 6.
Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc cùng ngày đã ra tuyên bố chung lên án vụ phóng này.
Tuyên bố nêu rõ những vụ phóng này đã vi phạm nhiều nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Cũng như cơ chế không phổ biến vũ khí hạt nhân trên toàn cầu.
Trước đó, chính phủ Nhật Bản cho biết hai tên lửa do Triều Tiên phóng đi chiều ngày 15 tháng 6.
Đã rơi xuống vùng đặc quyền kinh tế EEZ của Nhật Bản.
Trong khi đó, quân đội Hàn Quốc cũng xác nhận Triều Tiên đã phóng hai tên lửa đạn đạo tầm ngắn ra vùng biển phía đông nước này.
Vụ phóng mới nhất của Triều Tiên diễn ra trong bối cảnh Mỹ và Hàn Quốc vừa kết thúc cuộc tập trận bắn đạn thật quy mô lớn nhất.
Cũng là cuộc tập trận đầu tiên kiểu này trong 6 năm qua tại thao trường Pocheon, chỉ cách biên giới liên triều 25 km.
Cuộc tập trận nhằm kỷ niệm 70 năm thành lập liên minh giữa hai nước.
Ngày 15 tháng 6, Liên minh châu EU cam kết chi 560 triệu euro, tương đương với 600 triệu đô la Mỹ.
Để hỗ trợ các quốc gia láng giềng của Syri trang trải chi phí tiếp nhận người dân Syri phải di tản do cuộc xung đột dai dẳng ở nước này.
Phát biểu tại hội nghị của các nhà tài trợ quốc tế tại Bruxelles, Bỉ.
Đại diện cấp cao về chính sách đối ngoại và an ninh của EU Josep Borrell nêu rõ.
Trong năm qua, việc tìm kiếm một giải pháp cho cuộc xung đột Syri chưa đạt được nhiều tiến bộ.
Ông Borrell cũng khẳng định, bất chấp các nỗ lực của Liên Hợp Quốc.
Các điều kiện hiện nay không đủ để EU thay đổi các chính sách của khối đối với Syria.
EU sẽ duy trì các biện pháp trừng phạt đối với chính quyền của Tổng thống Syri Bashar al-Assad.
Đồng thời không ủng hộ việc hồi hương người Syri, trừ khi họ tự nguyện.
Và các hoạt động phải được tiến hành an toàn dưới sự giám sát của các tổ chức quốc tế.
Cũng tại hội nghị trên, chính phủ Đức tuyên bố sẽ phân bổ 1,05 tỷ euro, tương đương với 1,14 tỷ đô la Mỹ.
Để giúp giải quyết cuộc khủng hoảng người tị nạn ở Syri và trong khu vực.
Trong tuyên bố cùng ngày, Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết tại hội nghị trên.
Washington cam kết chi 920 triệu đô la Mỹ hỗ trợ nhân đạo bổ sung cho Syria.
Từ khi xung đột bùng phát tại Syria năm 2011 đến nay, hơn 500.000 người đã thiệt mạng.
Trong khi hơn 12 triệu người Syri đã phải di rời do xung đột.
Ngân hàng Trung ương Nhật Bản BOJ dự kiến sẽ quyết định tiếp tục duy trì trạng thái lãi suất cực thấp.
Tại cuộc họp chính sách ngày 15 và ngày 16 tháng 6 do sự thiếu chắc chắn về triển vọng lạm phát.
Tăng trưởng tiền lương và các động thái chính sách tiền tệ ở nước ngoài.
Trước thềm cuộc họp chính sách lần này, tân thống đốc Kazuo Ueda.
Người vừa nhậm chức vào tháng 4 năm 2023, đã chỉ ra những rủi ro bên lề của lạm phát.
Xuất phát từ những hành vi thay đổi định giá của các doanh nghiệp trong thời gian gần đây.
Ông Ueda nhấn mạnh đến sự cần thiết theo đuổi chiến lược nới lỏng tiền tệ.
Vì vẫn còn một khoảng cách để Nhật Bản tiến gần hơn về mục tiêu lạm phát 2% một cách ổn định.
Ngân hàng Trung ương Nhật Bản nhận định nền kinh tế Nhật Bản đã phục hồi.
Bất chấp các yếu tố tiêu cực như giá cả hàng hóa cao hơn.
Các nhà quản lý kỳ vọng nhu cầu bị dồn nén, đặc biệt là đối với các loại dịch vụ.
Sẽ tiếp tục hỗ trợ tăng trưởng cho nền kinh tế lớn thứ ba thế giới.
Ngay cả khi nhu cầu ở nước ngoài suy yếu sau các đợt tăng lãi suất mạnh mẽ ở Mỹ và châu Âu.
Dự kiến Ngân hàng Trung ương Nhật Bản sẽ duy trì chương trình kiểm soát đường cong lợi suất.
Theo đó, lãi suất ngắn hạn được đặt ở mức âm.
Trong khi lợi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 10 năm được định hướng ở mức 0%.
Thưa quý vị, xung đột tại dải Gaza lại một lần nữa bùng phát.
Và kéo ánh nhìn của thế giới đến mảnh đất bị chiến tranh tàn phá này.
Trước cảnh đổ nát, nhiều người đã phải tự đặt câu hỏi.
Trẻ em Palestine sẽ tiếp tục sống như thế nào?
Câu trả lời là vẫn phải sống.
Nỗi khổ đau của trẻ em sống tại bờ Tây không phải chỉ mới bắt đầu cách đây vài tuần.
Mà đã trải qua vài năm, thậm chí là vài thập kỷ.
Không ít em nhỏ Palestine từ khi sinh ra đến nay.
Còn chưa biết đến cả những tiện nghi cơ bản nhất mà con người cần có.
Giải Gaza là nhà của hơn 2 triệu người.
Tuy nhiên, 1/4 số dân là trẻ em đang có vấn đề về sức khỏe tâm thần.
Và đây cũng là thực trạng sẽ được phản ánh.

Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Mỗi khi có tiếng cửa đóng sầm vào.
Em Bissan Almansi, 10 tuổi, lại lầm tưởng đó là một quả bom rơi xuống.
Hơn một tháng đã trôi qua kể từ khi quân đội Israel tuyên bố.
Đã thực hiện đợt không kích mới nhất nhằm vào dải Gaza hôm 9 tháng 5.
Mansi cho biết em vẫn luôn gặp ác mộng.
Các bác sĩ chuyên khoa tâm thần địa phương.
Cho hay những triệu chứng của Al-Mansi là phổ biến.
Ở nhiều trẻ em sống trong khu vực này.
Các em bị thiếu ngủ, lo lắng, tè dầm.
Cũng như có xu hướng ỉ lại cha mẹ và không muốn đi ra ngoài.
Một số vấn đề về hành vi đã xuất hiện ở trẻ em bao gồm sợ hãi.
Hoảng loạn dữ dội vào ban đêm trong lúc ngủ.
Cũng như khi nghe thấy bất kỳ âm thanh nào mà trẻ liên tưởng đến tiếng đạn pháo.
Đây là mối liên hệ cảm xúc được hình thành.
Do các sự kiện và hoàn cảnh mà các em đã trải qua.
Hiện chúng tôi đang được hỗ trợ tư vấn.
Cho những đứa trẻ này.
Người Palestine đã trải qua nhiều cuộc chiến tranh.
Với Israel từ năm 2008.
Bắt nguồn từ những mâu thuẫn chồng chất.
Và dai dẳng từ xa xưa trong lịch sử.
Liên quan tới tranh chấp lãnh thổ.
Khác biệt về tôn giáo, sắc tộc, văn hóa.
Ước tính số trẻ em cần trợ giúp.
Về sức khỏe tâm thần, chiếm gần 1/4.
Trong tổng số 2,3 triệu dân tại Gaza.
Dải đất ven biển đang bị khóa kín này.
Cháu lo mọi chuyện xấu nhất sẽ xảy ra.
Với ông nội và bà ngoại.
Cháu sợ khi họ đang ngủ sẽ bị trúng bom.
Và họ sẽ chết.
Cháu cũng sợ trong nhà sẽ có chuyện không hay.
Và rồi thật sự nó đã xảy ra.
Cửa sổ bị vỡ, cửa phòng tắm cũng bị vỡ.
Mặc dù nó còn mới.
Nhà của Mansi ở Deir al-Balah.
Trung tâm Gaza.
Nằm trong số những ngôi nhà bị hư hại hoặc phá hủy.
Khi Israel ném bom khu phố của họ.
Al-Mansi cho biết.
Giờ em rất sợ ra ngoài.
Kể cả khi chơi với bạn bè.
Trước đây em luôn dậy sớm háo hức để đến trường, nhưng.
Kể từ khi cuộc chiến kết thúc, em đã không dám ra ngoài.
Từ khi chiến tranh nổ ra.
Em trở nên sợ mọi thứ.
Sợ đi đến cửa hàng, sợ đến trường.
Và sợ đi dạo với bạn bè.
Em chỉ dám chơi một mình.
Đứng ở cửa nhà ngắm nhìn một chút.
Ngay cả khi mọi người ở bên cạnh.
Em vẫn cảm thấy sợ hãi và lo lắng.
Vì chiến tranh bắt đầu vào ban đêm.
Không có nơi trú bom nào an toàn ở Gaza.
Nơi có hơn 50% người Palestine.
Sống trong cảnh nghèo đói.
Và không có chỗ nào để đi ngoài nhà của họ.
Đặc biệt là sau mỗi đợt giao tranh mới.
Các triệu chứng mà trẻ em sống.
Tại khu vực này phải hứng chịu.
Càng trở nên tồi tệ hơn.
Chúng tôi đã nói với những đứa trẻ xung quanh rằng.
Đừng lo lắng và sợ hãi.
Nhưng chúng vẫn rất sợ.
Chúng bắt đầu la hét.
Mặc dù chúng tôi đã cố gắng trấn tĩnh chúng.
Nhưng chỉ được một lúc.
Nỗi sợ vẫn in sâu trong tâm trí các con.
Chúng bắt đầu thức dậy vào ban đêm.
Và gào thét.
Chúng tôi cho chúng ngủ lại.
Nhưng không có tác dụng gì.
Trước đây chúng không như thế. Tôi không thể chịu đựng được.
Khi nhìn những đứa trẻ vô tư ngày ngày.
Bị dày vò như thế.
Chúng tôi đang điều trị tâm lý.
Cho những người bị ảnh hưởng.
Bởi cuộc chiến mới nhất tại Gaza.
Chúng tôi cố gắng xoa dịu.
Hỗ trợ tư vấn tâm lý cho các gia đình.
Bà mẹ và trẻ em ở mọi lứa tuổi.
Theo các quan chức Liên Hợp Quốc.
Và các chuyên gia sức khỏe tâm thần Palestine.
Vì lợi ích của tất cả trẻ em.
Tại dải Gaza và tương lai của chúng.
Hy vọng các bên tham gia chiến sự.
Sẽ sớm nhận ra điều này.
Vũ khí, cùng nhau đi đến một giải pháp hòa bình.
Để sớm giải quyết cuộc khủng hoảng nhân đạo.
Mà trẻ em Gaza đang phải đối mặt.